Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất.
Về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Với số ca mắc đang có xu hướng tăng.
Đặc biệt trong 7 ngày qua, trung bình số ca mắc COVID-19 mới trong nước.
Ghi nhận là 5.656 ca trên một ngày.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 11 đến 16 h ngày 5 tháng mười một.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 7.504 ca nhiễm mới.
Trong đó có mười bảy ca nhập cảnh và 7 487 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 911 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh thành phố.
Trong đó có 3 207 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là.
Cà Mau tăng 190 ca, Bình Thuận tăng 104 ca và Đồng Tháp tăng 69 ca.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc covid mười chín trên địa bàn Hà Nội.
Liên tục tăng tại 7 ổ dịch có nguy cơ lây nhiễm cao.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18.

Ba ca mắc covid mười chín mới, trong đó có 61 ca cộng đồng, 33 ca ở khu vực cách ly.
Và có 39 ca ở khu phong tỏa.
Tại tp hcm, Sở Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở kinh doanh, khu công nghiệp, doanh nghiệp.
Khi phát hiện F, trường hợp doanh nghiệp có trên 80 người lao động.
Tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thì F1 được tiếp tục lao động.
Ubnd tp hcm ban hành văn bản khẩn về việc tăng cường giám sát.
Đối với người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố.
Hàng loạt các tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau.
Đã báo cáo phát hiện nhiều ca mắc covid mười chín, có địa phương con số lên đến hàng trăm ca.
Nhiều địa phương đã đổi màu cấp độ dịch.
Nguyên nhân số ca mắc tăng cao chủ yếu là do người trở về từ các vùng có dịch.
Chiếm 2 tổng số người trở về các địa phương.
Các địa phương nới lỏng giãn cách nhằm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Lượng người dân di chuyển lớn cùng với tâm lý chủ quan.
Đáng lưu ý, có một số doanh nghiệp hoạt động sản xuất trở lại.
Nhưng vẫn chưa thực hiện đầy đủ hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại cuộc họp trực tuyến chiều 5 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín
mười chín, Phó Chủ tịch UBND tp Cần Thơ Nguyễn Ngọc Hè cho biết.
Với mục tiêu nỗ lực kiểm soát dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Thành phố đang thực hiện xét nghiệm tầm soát trong cộng đồng để ngăn chặn dịch bệnh.
Cho đến khi đạt tỷ lệ phủ vaccine cần thiết.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường thanh tra kiểm tra với các doanh nghiệp sản xuất trở lại.
Củng cố lực lượng cơ sở để ứng phó với dịch bệnh.
Tương tự, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cho biết, tỉnh có chủ trương sàng lọc xét nghiệm nhanh.
Trong cộng đồng, đặc biệt ở những khu vực có nguy cơ cao, từ đó phong tỏa hẹp.
Để tiếp tục sàng lọc nhằm mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trên quy mô từng xã, huyện.
Cùng với việc tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, các khu điều trị tập trung.
Chú trọng vào việc nâng cao sức khỏe cho các f để hạn chế chuyển nặng.
Cùng với các giải pháp xét nghiệm, điều trị, lãnh đạo tỉnh An Giang cho biết.
Địa phương này cũng đang tăng cường thành lập bộ phận phản ứng nhanh tại xóm ấp, khu dân cư.
Nhằm kịp thời phát hiện nhanh, quản lý từng hộ dân để truy vết khoanh vùng, tầm soát nguy cơ cao.
Một số địa phương như Kiên Giang, Tiền Giang đã triển khai thí điểm điều trị F tại nhà.
Qua những số liệu trên có thể thấy.
Những nơi có số ca tăng lên cao, hầu hết tập trung tại những tỉnh thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đối với ca tăng cao, không ít địa phương ở các tỉnh thành đã thay đổi cấp độ dịch.
Đặc biệt mới đây nhất, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long chuyển màu từ vàng thành cam.
Sở Y tế công bố mức độ dịch cấp 3 và địa phương này sẽ tiến hành xét nghiệm sàng lọc toàn bộ cộng đồng.
Vừa qua, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long đã ban hành thông báo cấp độ dịch COVID-19 toàn tỉnh.
theo nghị quyết số 128 và quyết định của Bộ Y tế.
Theo đó, Vĩnh Long hiện có cấp độ dịch là cấp 2.
Đáng chú ý, do diễn biến của dịch bệnh phức tạp, liên tục ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Nên thành phố Vĩnh Long đã chuyển màu từ vùng vàng sang vùng cam, được xếp vào mức độ dịch cấp 3.
Thành phố Vĩnh Long cũng có 3 đơn vị có cấp độ dịch thuộc cấp 4 tức vùng đỏ.
Bao gồm phường 1, phường 4, phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Ngoài ra, thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít cũng đang gặp tình trạng xuất hiện nhiều ca F0 trong cộng đồng.
Vài ngày qua, có ít nhất một cán bộ trong lực lượng tuyến đầu tham gia chống dịch mắc COVID-19.
Hiện địa phương này đã có đến 54 cán bộ thuộc diện F1 buộc phải cách ly tập trung.
Gồm các lực lượng như công an, quân sự, ubnd, cán bộ đoàn, đảng ủy thị trấn Cái Nhum, giáo viên, nhân viên y tế.
Sở Y tế Vĩnh Long đã xếp thị trấn Cái Nhum vào vùng dịch cấp độ 4.
Trước diễn biến trên, UBND tỉnh Vĩnh Long cũng vừa ban hành thông báo.
Tạm dừng phục vụ các dịch vụ ăn uống tại thành phố Vĩnh Long để lực lượng y tế xét nghiệm.
Truy vết, bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Đồng thời, phê duyệt kế hoạch thực hiện công tác xét nghiệm COVID-19 trên toàn địa bàn tỉnh.
Vĩnh Long sẽ thành lập hơn 220 tổ với gần 450 nhân viên y tế thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
Tại tất cả các địa phương trong toàn tỉnh với dự kiến lấy 800.000 mẫu.
Riêng tại thành phố Vĩnh Long sẽ có 93 đội thực hiện lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho 100% dân số cộng đồng.
Kể từ ngày sáu đến mùng 7 tháng mười một.
Tính đến nay, Vĩnh Long đã ghi nhận hơn 3 ca mắc covid mười chín.
Trong đó từ ngày 15 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận gần 600 ca mắc mới.
Độ bao phủ vaccine mũi 1 ngừa covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên chiếm 98 dân số, mũi 2 chiếm hơn 26.
Vĩnh Long cũng đang triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho hơn 8.000 trẻ em có độ tuổi từ 12 đến 17.
Với số ca tăng lên liên tục.
Số ca nhiễm cộng đồng tăng cao, nhận định rằng diễn biến dịch lần này là rất phức tạp khi chưa bao phủ vaccine mũi 1 cho người dân.
Mới đây, trong cuộc họp trực tuyến với tổ công tác đặc biệt của Bộ Y tế về việc phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh thành phía Nam, Phó Thủ tướng đã chỉ đạo các tỉnh phía Nam.
Trong đó bao gồm các tỉnh thành thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long, tiêm đủ 100% người từ trên 18 tuổi trong 5 ngày.
Cụ thể, với đánh giá diễn biến dịch bệnh tiếp tục phức tạp, mầm bệnh đã ngấm sâu vào cộng đồng.
Với chiều hướng F tăng cao, lãnh đạo 8 tỉnh thành phía Nam bao gồm Cần Thơ, Bạc Liêu, Sóc Trăng, An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang, Đắk Lắk, Gia Lai.
Đề nghị chính phủ và Bộ Y tế bổ sung vaccine để tiêm cho người dân, đặc biệt là vaccine tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhất trí rằng các tỉnh thành cần phải đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine mũi 1 cho người dân trong độ tuổi quy định.
Theo đó, đề nghị Bộ Y tế bổ sung vaccine cho các tỉnh phía Nam, đảm bảo trong 5 ngày tới, 100% người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 1.
Đồng thời, Bộ Y tế đảm bảo các túi thuốc để F0 sử dụng kịp thời, giảm thiểu tình trạng trở nặng.
Hiện nay cần ưu tiên vaccine cho quân khu 7, quân khu 9 và các tỉnh Tây Nguyên, Bình Thuận.
Lý do đơn giản là người từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về các địa phương này rất nhiều.
Dứt khoát phải tiêm phủ vaccine covid mười chín để trong 5 ngày tới đây tiêm hết cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 nhấn mạnh.
Tại cuộc họp, lãnh đạo 8 tỉnh, thành phố cũng cập nhật diễn biến mới và phức tạp của dịch bệnh.
Theo đó, nguyên nhân là do những địa phương này đã tiếp tục tiếp nhận hàng chục nghìn người dân trở về từ các vùng có dịch.
Trong đó có một số lượng nhất định.
trường hợp mắc covid mười chín
Bên cạnh đó, việc trở lại trạng thái bình thường mới, người dân buôn bán trở lại qua các địa phương.
Nên việc lây lan dịch cũng được xác định ở mức nguy cơ cao.
Tại tỉnh Bạc Liêu, qua 2 ngày bùng dịch, tại thị xã Giá Rai liên tiếp đã phát hiện các ca F0 lây lan trong nhà máy thủy sản.
Từ đó lây nhiễm ra cộng đồng ở một số huyện khác.
Tại Cần Thơ, các doanh nghiệp đã trở lại sản xuất.
Tuy nhiên, có 12 doanh nghiệp có KF là công nhân đã nhiễm dịch từ cộng đồng và lây ngược trở lại trong doanh nghiệp.
Tại một số bệnh viện, trong quá trình tầm soát COVID-19 đã có sự lây nhiễm trong đội ngũ y tế và bệnh nhân.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh, một số tỉnh thành đang lên phương án cách ly điều trị F tại nhà.
Đồng thời tăng cường tầm soát vùng nguy cơ cao để tách F ra khỏi cộng đồng.
Xét nghiệm tất cả các trường hợp có triệu chứng ho sốt.
Tại các doanh nghiệp, tăng cường công tác kiểm tra, thực hiện biện pháp an toàn trong sản xuất.
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trong 7 ngày qua, từ ngày 29 tháng 10 đến mùng 5 tháng 11.
Người dân trở về quê và có xét nghiệm dương tính chiếm khoảng.
Tất cả các tỉnh thành, số lượng F tăng ở khu vực cách ly tập trung, phong tỏa chiếm trên 70%.
Do vậy, Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương giám sát tất cả người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương và Long An, cũng như các địa.
Khu vực có dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Chủ động giám sát và xét nghiệm những người có nguy cơ cao.
Chủ động cách ly tập trung hoặc tại nhà tùy theo từng trường hợp.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Hơn hết, nhiều địa phương đã mở cửa để thực hiện trạng thái bình thường mới.
Khiến nguy cơ dịch bùng phát là hiện hữu.
Bởi vậy, thời điểm này, cần hơn hết ý thức tự giác của mỗi người dân.
Trong việc thực hiện đúng và đủ những quy định phòng chống dịch của địa phương và chính phủ.
Thông tin trên cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.